Tại Hải Phòng, chiều nay một vụ nổ lớn đã xảy ra khiến một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời, tiến hành công tác khám nghiệm và làm rõ nguyên nhân của vụ nổ.
Khoảng 12 giờ ngày 30 tháng 7 tại nhà bà Trần Thị Tuyết, 54 tuổi, ở số 22/36/17 phố Đội Văn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng.
Đã xảy ra vụ nổ lớn, hậu quả bà Tuyết tử vong và cháu nhỏ bị thương.
Sau tiếng nổ, mái ngôi nhà bị hất văng ra xa, sức ép từ vụ nổ khiến một số nhà lân cận bị vỡ kính.
Được biết bà Tuyết là công nhân về hưu, sống cùng chồng và hai cháu.
Thời điểm vụ nổ xảy ra, chồng bà Tuyết và cháu bé không có nhà. Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ nổ.